Đại diện cho cộng đồng các doanh nghiệp bất động sản Việt Nam, sau 14 năm hoạt động, Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã dần khẳng định vai trò là cầu nối giữa doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các doanh nghiệp bất động sản.
Công tác phản biện xã hội được Hiệp hội Bất động sản Việt Nam xác định là một trong những tiêu chí hoạt động quan trọng, thông qua đó gắn kết các doanh nghiệp, tạo nền tảng để cộng đồng doanh nghiệp bất động sản phát triển, đóng góp vào sự phát triển bền vững của thị trường.
Trong thời gian qua, tôi đánh giá rất cao tất cả những cái nỗ lực cũng như những cái giải pháp mà Hiệp hội Bất động sản đề ra và tất cả những ý kiến của các hội viên được Hiệp hội ghi nhận, tổng hợp để báo cáo kiến nghị với chính phủ và các bộ ngành để đóng góp trong các văn bản pháp luật.
Để làm sao.
Những ý kiến đó được hiện thực hóa và sớm đi vào cuộc sống.
Số cái chính sách về liên quan đến đất đai và bất động sản thì cũng được hiệp hội cũng là một cầu nối để truyền tải từ cái ý kiến của những các cái đơn vị về hoạt động trong lĩnh vực bất động sản, ý kiến lên được đấy những cái cơ quan chức năng và quản lý của bất động sản cũng như là nhà đất.
Thông qua cái phản biện xã hội đó thì cũng gắn kết được các doanh nghiệp vào.
Và những cái cộng đồng doanh nghiệp thấy cái lợi ích của mình trong cái việc phản biện chính sách, trong các vấn đề mà đề xuất với chính phủ cũng như là các bộ ngành tháo gỡ những khó khăn mà mình gặp phải trong quá trình kinh doanh.
Tại đại hội lần thứ tư Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, nhiệm kỳ 2016-2020 xác định sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ với các cơ quan quản lý nhà nước, các bộ, ngành trung ương, các địa phương để có những tham mưu kịp thời cho công tác điều hành thị trường và kịp thời giải quyết những.